đau tại chỗ cho thấy vaccine ninocovax đạt yêu cầu về tính an toàn và cho kết quả đáp ứng miễn

giai đoạn hai sẽ được phân tận thành hai nhóm tuổi nhóm tuổi đủ mười tám sáu mươi tuổi và nhóm trên sáu mươi tuổi
tất cả các đối tượng tham gia sẽ được tiêm bắp hai liệu vaccine hoặc giả dược
khoảng cách giữa hai liệu là hai mươi tám ngày

và theo dõi đến tháng thứ mười hai kể từ liệu tiêm đầu tiên

chút chích mũi đầu tiên này thì cũng rất chinh dự
trước đó dự kiến năm mươi sáu tình nguyện viên sẽ tham gia đợt thử nghiệm này ở phía nam

Tắc thì giai đoạn 2 bao giờ cũng phải đảm bảo cỡ mẫu tối thiểu ít nhất vào khoảng độ 500 đối tượng thì đảm.
việc làm chú công nghệ làm chú ngũ vaccine sản xuất được vaccine trong nước là ưu tiên hàng đầu
lưu vaccine được nhập về từ nước ngoài để đảm bảo giai đoạn trước mắt
trên cơ sở hồ sơ để cư nghiên cứu được hội đồng đạo đức quốc gia thông qua

nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đối tượng tình nguyện tham gia
Sáng nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong đối thoại với lãnh đạo cơ sở nhiều nội dung.
Trong đó có tình trạng là thiếu đồng bộ trong khâu vận hành các quyết sách của thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định chủ đề năm 2021 là năm xây dựng chính quyền đô thị và cải thiện môi trường đầu tư.
Với mục tiêu tổng quát là tiếp tục thực hiện mục tiêu kép đã đề ra, tập trung kiểm soát tốt lây nhiễm covid mười chín.
Là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
Để hoàn thành tốt các nhiệm vụ, ông Nguyễn Thành Phong đề nghị lãnh đạo các phường xã.
Nêu các ý kiến về các vướng mắc, lắng nghe ý kiến phản hồi từ các chính sách.
Đồng thời hiến kế cho Ủy ban Nhân dân thành phố các giải pháp.
Chỉ đạo điều hành phát triển kinh tế xã hội và thực hiện chủ đề năm của thành phố. Thì mong rằng các đồng chí cần ý thức để xây dựng môi trường đầu tư thông thoáng, bắt đầu từ chính địa phương của mình. Các hoạt động phục vụ người dân, doanh nghiệp phải có quy trình, thời hạn xử lý và có thư xin lỗi nếu trễ hạn. Khi cần yêu cầu sửa đổi bổ sung hồ sơ thì thông báo một.
Bằng văn bản cho người dân, doanh nghiệp theo đúng tinh thần nghị quyết 35 của Chính phủ.
Đặc biệt, từng phường xã thị trấn phải quyết tâm triển khai hiệu quả thực sự công tác cải cách hành chính.
Nó giải quyết nhanh chóng những vấn đề bức xúc tại địa phương.
Nhất là vấn đề lấn chiếm lòng lề đường, xây dựng sai phép, không phép, ô nhiễm môi trường, khiếu kiện khiếu nại.
Đồng thời tiếp tục thực hiện các chế độ chính sách phúc lợi và an sinh xã hội.
Nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho nhân dân.
Ông Nguyễn Thành Phong cũng nhấn mạnh lưu ý các giải pháp để làm tốt khâu tổ chức thực hiện nghị quyết 131 của Quốc hội.
Về tổ chức chính quyền đô thị tại thành phố và nghị quyết số 1111 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã và thành lập thành phố Thủ Đức thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó đi thẳng vào các giải pháp để khắc phục tình trạng thiếu đồng bộ trong khâu vận hành các quyết sách của thành phố.
Trên nóng dưới lạnh, trên quyết liệt dưới thờ ơ, làm sao để các khó khăn vướng mắt của người dân doanh nghiệp phải được tháo gỡ kịp thời.
Từ thành phố đến cơ sở phải làm tốt hơn nữa việc hỗ trợ người dân doanh nghiệp theo đúng chủ đề năm hai nghìn hai mươi.
Cũng tại hội nghị này, nhiều chủ tịch Ủy ban nhân dân các phường xã thị trấn phát biểu về các vấn đề trong hoạt động điều hành như.
Xử lý vi phạm trật tự xây dựng, vi phạm trật tự lòng lề đường, công tác phối hợp giữa phường với các cấp cao hơn, giữa các phường xã với nhau.
Đại diện một số xã phường đề nghị thành phố cần có cơ chế hỗ trợ về vấn đề kinh phí.
Đào tạo năng lực cho các lực lượng thực thi nhiệm vụ, bổ sung thêm lực lượng công chức viên chức làm việc.